Bắt đầu từ 0 giờ sáng nay ngày 20 tháng 8, tỉnh Bắc Ninh tạm dừng hoạt động karaoke, quán bar, vũ trường trên địa bàn tỉnh để phòng chống dịch COVID-19. Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 của Bắc Ninh cũng chỉ đạo các cơ quan đơn vị, trung tâm thương mại, cơ sở sản xuất kinh doanh dịch vụ trên địa bàn.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh, chủ động các phương án dừng hoạt động trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Trước đó, Chủ tịch UBND tỉnh Bắc Ninh cũng yêu cầu rà soát lập danh sách các trường hợp trên địa bàn từng đến hoặc về vùng có dịch ở Hải Dương từ ngày 3 tháng 8 tới nay.
Những người này sẽ phải tự cách ly ở nhà, nơi lưu trú, khai báo y tế và theo dõi sức khỏe có sự giám sát của Ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương.
Các trường hợp có dấu hiệu ho, sốt, đau họng cần thông báo ngay cho cơ quan y tế để khám, phân loại, cách ly và làm xét nghiệm với SARS-CoV-2.
Sáng nay ngày 20 tháng 8, Ủy ban nhân dân huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã công bố quyết định về việc dỡ bỏ cách ly y tế đối với 36 hộ, 106 nhân khẩu ở xóm 3, thôn Mỹ Huệ 1, xã Bình Dương.
Lực lượng chức năng đã dỡ bỏ hàng rào bảng phong tỏa cách ly ở các điểm chốt chặn sau 18 ngày bị phong tỏa ở khu vực xóm 3 thôn Mỹ Huệ 1.
Ngày hai tháng 8, bệnh nhân 621 được công bố mắc covid mười chín là nữ 60 tuổi.
Trú tại thôn Mỹ Huệ 1, xã Bình Dương, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Trong thời gian điều trị, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm và kết quả 4 lần âm tính với SARS-CoV-2 và được công bố đã điều trị khỏi bệnh COVID-19.
36 hộ 106 nhân khẩu ở xóm 3 thôn Mỹ Huệ 1 liên quan tới bệnh nhân 621 phải tuân thủ cách ly tại nhà theo quy định.
Các trường hợp F1 đã đi cách ly tập trung, các trường hợp cách ly tại nhà, tất cả các mẫu xét nghiệm đều âm tính với virus SARS-CoV-2, hiện nay đều có sức khỏe ổn định.
Trước tình hình dịch COVID-19 vẫn đang có nhiều diễn biến phức tạp với các ca nhiễm mới tăng lên mỗi ngày, các ban ngành từ trung ương đến địa phương đã cùng vào cuộc để nhằm hạn chế thấp nhất các trường hợp lây nhiễm.
Thế nhưng bỏ qua các cảnh báo và các biện pháp cứng rắn của các cấp chính quyền, một bộ phận người dân vẫn còn chủ quan và điều này tiềm ẩn nhiều nguy cơ khiến cho dịch bệnh bùng phát nghiêm trọng hơn.
Những hình ảnh như thế này rất dễ bắt gặp trên đường phố.
Hà Nội. Mặc dù đã có quy định bắt buộc người dân thủ đô phải đeo khẩu trang nơi công cộng. Và khi bị lực lượng chức năng lập biên bản, họ đều có những lý do riêng của mình.
Sáng nay lúc vội đi quá nên là quên mất. Có anh em có cầm khẩu trang ở trên tay nhưng mà lại vội đi nên là quên không đeo vào.
Em ngay đây xuống đây cái cho cháu ra chơi mà về luôn.
Từ ngày 19 tháng 8, theo quy định của Hà Nội, các cửa hàng ăn uống, quán bia giải khát thực hiện nghiêm việc giãn cách tối thiểu 1 mét đối với khách hàng.
Nhân viên phải có khẩu trang bảo hộ, sát khuẩn, khuyến khích dựng tấm chắn ngăn cách.
Bên cạnh những cửa hàng đã nghiêm túc chấp hành thì vẫn có rất nhiều những địa điểm cả chủ và khách vẫn thờ ơ đối với quy định này.
Trước tình hình trên, lực lượng công an thành phố Hà Nội tiếp tục ra quân nhắc nhở nhân dân thực hiện nghiêm việc giãn cách, đeo khẩu trang nơi công cộng, cũng như xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.